Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp bước đầu điều tra vụ giết người.
Mà nguyên nhân xảy ra do xuất phát từ mâu thuẫn nhất thời giữa hai nhóm thanh niên.
Đã có sử dụng rượu bia, không phải là băng nhóm phức tạp trong xã hội.
Vụ việc diễn ra tại phường An Hòa, thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp vào ngày 10 tháng 6.
Vào lúc 21 h 30 phút ngày 10 tháng 6 năm 2021, tại khóm Tân Bình, phường An Hòa.
Thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp xảy ra vụ giết người do đối tượng Trần Tấn Phúc.
sinh năm 1999, ngụ phường An Hòa, thành phố Sa Đéc thực hiện.
Theo kết quả điều tra bước đầu, Nguyễn Văn Long sinh năm 1996, ngụ phường 3.
Thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp đang dự tiệc sinh nhật tại nhà Lê Thành Tài.
Thì chạy ra ngoài mua nước, do điều khiển xe với tốc độ nhanh nên xém đụng Phúc.
Hai bên lời qua tiếng lại, lúc này Long chạy về nhà Tài rủ nhóm bạn đang nhậu đi đánh Phúc.
Đến địa điểm trên, nhóm của Long gặp nhóm bạn của Phúc.
Trong lúc đánh nhau, Long dùng dao gây thương tích cho Đan là người trong nhóm của Phúc.
Sau đó, Phúc đã nhặt con dao của Long làm rớt và đâm Long khiến nạn nhân tử vong. Nguyên nhân xảy ra vụ việc là bộc phát nhất thời do là Long trên đường chạy xe tốc độ cao nên hai bên cãi vã nhau dẫn đến sự ẩu đả nhau, và khi đưa vào bệnh viện đa khoa Sa Đéc cấp cứu thì Long đã tử vong. Trước đó Phúc cùng với bạn.
Sau đó là phát hiện là những người bạn của Long là trước đó đã xảy ra ẩu đả trên đường Tôn Đức Thắng.
Nên tiếp tục cãi quả với nhau.
Và Phúc cùng với người bạn Phúc đưa Đan đến bệnh viện khác để cấp cứu.
Cũng theo Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Tháp.
Do hai nhóm thanh niên đều đưa bạn mình đến bệnh viện cấp cứu.
Gặp nhau nên tiếp tục xảy ra cự cãi ẩu đả nhau trong bệnh viện.
Và Long cũng đã tử vong trước khi được đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Chỉ xuất phát từ mâu thuẫn nhất thời giữa hai nhóm thanh niên đã có sử dụng rượu bia.
Không phải là băng nhóm phức tạp trong xã hội.
Một ngày sau khi lẫn trốn, Phúc đã đến công an phường An Hòa.
Thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp đầu thú.
Hiện Trần Tấn Phúc đã bị bắt tạm giam để phục vụ điều tra.